Dán nhãn năng lượng đối với mô tô xe gắn máy sản xuất, lắp ráp và nhập khẩu chính thức có hiệu lực. Theo đó, các cơ sở sản xuất nhập khẩu xe máy sẽ in nhãn năng lượng theo mẫu quy định của Bộ Công Thương. Nhãn năng lượng phải được cơ sở sản xuất nhập khẩu và kinh doanh xe máy duy trì trên xe cho tới khi xe được bàn giao đến tay người tiêu dùng.
Trước khi thực hiện việc dán nhãn năng lượng, cơ sở sản xuất nhập khẩu xe máy phải công khai thông tin.
Về mức tiêu thụ nhiên liệu của kiểu loại xe.
Thông tin công khai phải được duy trì trong suốt thời gian cơ sở sản xuất, nhập khẩu và kinh doanh xe cung cấp kiểu loại xe máy đó ra thị trường.
Như vậy, sau 2 năm từ khi triển khai việc bắt buộc dán nhãn năng lượng với ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống tại Việt Nam.
Thì nay quy định này đã được áp dụng đối với xe máy.
Cơ quan quản lý chất lượng sẽ tiến hành kiểm tra thường xuyên việc thực hiện dán nhãn năng lượng của cơ sở sản xuất, nhập khẩu, kinh doanh xe máy theo quy định.